Từ ngày 29 Tết đến 7 giờ ngày mùng 3 Tết, sau 4 ngày nghỉ Tết đã có 6.230 trường hợp tai nạn giao thông phải nhập viện điều trị.
Chiếm 40,3% trong tổng số khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông, giảm nhẹ 0,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, số ca khám cấp cứu do tai nạn pháo nổ đã tăng 35.
Tính từ 7 giờ ngày hôm qua cho đến 7 giờ ngày hôm nay.
Cả nước đã có 53 trường hợp khám cấp cứu do pháo nổ.
Nhiều hơn 4 ca so với cùng kỳ Tết Quý Mão năm 2023.
Trong đó 29 ca phải nhập viện theo dõi và điều trị.
Sau 4 ngày nghỉ Tết, 507 trường hợp khám cấp cứu do pháo nổ các loại.
Nhiều hơn 134 ca so với cùng kỳ Tết Quý Mão năm 2023.
Vào ngày hôm nay ngày mùng 3 Tết, triều cường dâng cao đã gây ngập nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Ảnh hưởng đến hoạt động vui xuân đón Tết của người dân.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bến Tre.
Mực nước đỉnh chiều cao nhất hàng ngày trên các triền sông và kênh rạch trong tỉnh đã đạt đỉnh trong sáng ngày hôm nay.
Cao hơn báo động 3 từ 0 đến 14 cm.
Sau đó duy trì ở mức trên báo động 2 đến báo động 3 trong chiều ngày hôm nay và xuống dần từ ngày mai cho đến ngày 16 tháng 2.
Cơ quan khí tượng khuyến nghị là các địa phương cần có kế hoạch bảo vệ gia cố hệ thống đê bao.
Chủ động đối phó với tình hình ngập úng sạt lở, xâm nhập mặn tăng cao do triều cường kết hợp.
Với gió đông bắc và các tác nhân khác.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh thông tin số lượng khách quốc tế đến thành phố trong dịp Tết Giáp Thìn 2024 đạt khoảng 75.000 lượt.
Tăng 15,4% so với cùng kỳ của năm ngoái.
Tính từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Lượng khách tại các khu điểm du lịch, tụ điểm vui chơi giải trí dịch vụ đã đạt khoảng.

lượng khách tại các khu điểm du lịch tụ điểm vui chơi giải trí dịch vụ đã đạt khoảng sáu năm trăm năm mươi lượt
Tăng 4% so với cùng kỳ.
Và để có được kết quả trên, các doanh nghiệp du lịch lữ hành đã ra mắt rất nhiều sản phẩm du lịch mới.
Vào sáng ngày hôm nay tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bà con Vạn Trài đã tổ chức lễ ra quân nghề cá trong tiếng hò reo rộn ràng khí thế của các ngư dân.
Báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới.
Đúng 10 giờ 30 phút, ban tổ chức lễ gióng lên hồi chuông chống lệnh ra quân.
Trong tiếng trống rục rã rền vang cùng với tiếng reo hò cổ vũ của nhân dân địa phương.
Mươi chiếc tàu cá được lựa chọn.
Tham gia lễ ra quân năm nay đã lần lượt nổ máy ra khơi.
Phường Phổ Thạnh hiện nay có gần 10.000 ngư dân và trên 1.200 chiếc tàu cá.
Trong đó có trên 600 chiếc đánh bắt xa bờ.
Lễ hội ra quân nghề cá đã tiếp sức cho ngư dân có thêm động lực vươn khơi bám biển.
Báo hiệu mùa biển thuận lợi sung túc của những người con miền biển.
Thẳng đó nha.